Trong khuôn khổ tuần lễ lưới điện thông minh Việt Nam năm 2019 do Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức và Bộ Công Thương đồng tổ chức.
Hội thảo ứng dụng Internet trong lưới điện cũng đã được tổ chức tại Hà Nội.
Là một trong những nền kinh tế phát triển năng động nhất ở châu Á, Việt Nam phải đối mặt với sự gia tăng đáng kể về nhu cầu năng lượng.
Mặc dù cơ sở hạ tầng phát điện và lưới điện không ngừng được đầu tư, nhưng nhiệm vụ bảo đảm an ninh cung cấp điện vẫn là những thách thức lớn đối với hệ thống điện Việt Nam.
Đặc biệt trong giai đoạn 2021-2025 được dự báo tiềm mẩn nhiều nguy cơ gây mất cân bằng cung cầu.
Hội thảo ứng dụng Internet trong lưới điện được tổ chức là diễn đàn thảo luận mở về tầm nhìn cho hệ thống điện trong tương lai.
Tại đây, các đại biểu đã cùng nhau xác định những thách thức của hệ thống năng lượng Việt Nam trong tương lai.
Và thảo luận về cách khắc phục những rào cản bằng các giải pháp công nghệ thông tin và truyền thông.